Môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội cũng được ra mắt. Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ xe buýt, thành phố vừa chấp nhận chủ trương đầu tư dự án xây dựng đồng bộ nhà chờ xe buýt trên địa bàn. Đây là một dự án dạng BT được thực hiện với hình thức đổi quảng cáo lấy nhà chờ xe buýt. Cụ thể, doanh nghiệp thực hiện dự án sẽ xây dựng và lắp mới 600 nhà chờ xe buýt.
Đổi lại doanh nghiệp sẽ được lắp đặt 1.200 biển thông tin quảng cáo tại giải phân cách trên nhiều tuyến đường.
Lắp đặt 25 màn hình tra cứu thông tin và hình ảnh quảng cáo cảm ứng có tích hợp thiết bị phát wifi.
Các tuyến đường và điểm lắp đặt được bố trí trên các tuyến đường đủ điều kiện với bề rộng mặt cắt ngang lớn hơn 2 mét.
Tại các quận nội thành, toàn bộ hạng mục sẽ được xây dựng theo hướng hiện đại, đạt tiêu chuẩn châu Âu.
Thành phố Hà Nội đang xem xét dừng hoạt động xe ba bánh kinh doanh dịch vụ chở hàng, chở người.
Và quy định dừng hoạt động đối với xe xích lô trên địa bàn thành phố.
Trước tình trạng ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Hà Nội sẽ yêu cầu xe ba bánh phục vụ đi lại của thương binh và người khuyết tật khi tham gia giao thông.
Phải được đăng ký, đăng kiểm an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Xe ba bánh kinh doanh dịch vụ chở hàng, chở người và xe xích lô trên địa bàn thành phố sẽ bị dừng hoạt động.
Các loại xe tải cung ứng thực phẩm, chở hàng cho siêu thị, trung tâm thương mại.
Chợ đầu mối khách sạn chỉ được phép hoạt động vào ban đêm.
Ubnd tp Hà Nội sẽ xây dựng cơ chế hỗ trợ chuyển việc làm bảo đảm đời sống đối với thương binh có xe ba bánh.
Thưa quý vị và các bạn.
10 năm thực hiện chương trình số 02 của Thành ủy về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân.
Hà Nội đã huy động được một nguồn lực rất lớn với 76.451 tỷ đồng.
Đáng chú ý, nhiều huyện thị xã bên cạnh việc đa dạng hình thức xã hội hóa còn có những giải pháp khai thác được lợi thế của từng địa phương để tạo nguồn vốn đầu tư.
Trong kế hoạch xây dựng nông thôn mới nâng cao, hình thức này càng cần được phát huy linh hoạt nhằm đạt được những hiệu quả tốt nhất.
Đây cũng là nội dung chính của phóng sự sau đây của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Sau 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới và chương trình.
Số 02 CTTU của Thành ủy Hà Nội, Hà Nội đã có 6 huyện được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, 325 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm 84,2% số xã, vượt kế hoạch 2 năm so với mục tiêu của chương trình.
Đến nay toàn thành phố đã đạt và cơ bản đạt bình quân 18,64 tiêu chí một xã, không còn xã dưới 10 tiêu chí. Đời sống nông dân không ngừng được cải thiện và nâng cao, thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn năm 2018 đạt 46,5 triệu đồng, tăng 33,5 triệu đồng so với năm 2010.
Hệ thống y tế cơ sở ngày càng được củng cố, đội ngũ cán bộ y tế được tăng cường, phương thức hoạt động được đổi mới, chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân được nâng cao.
Theo Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Hà Nội, tính từ năm 2010 đến nay, toàn thành phố đã huy động được 76.451 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó vốn ngân sách trung ương là 58 tỷ đồng, ngân sách thành phố 25.958 tỷ đồng, ngân sách huyện là 32.223 tỷ đồng, ngân sách xã là 3.471 tỷ đồng.
Vốn huy động ngoài ngân sách bao gồm vốn đóng góp của doanh nghiệp, hợp tác xã, người dân là 14.741 tỷ đồng.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hồng, ngụ ở xã Hoàng Kim, huyện Mê Linh đã tình nguyện hiến đất ở.
Để địa phương mở rộng diện tích các công.
Trình phúc lợi, ông kỳ vọng sự đóng góp của mình sẽ góp phần mang lại diện mạo mới cho vùng quê Hoàng Kim. Gia đình nhà tôi thì trên mảnh đất này.

Cũng như ông Hồng, gia đình ông Lưu Trung Mầu ở xóm 2 thôn Hoàng Xá, xã Hoàng Kim, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Cũng rất tích cực đóng góp để xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Năm 2017, cán bộ xã đã đến vận động để hiến đất mở rộng thêm đường xá.
Sau khi họp, gia đình bàn bạc với nhau, gia đình ông đã quyết định hiến đất cho địa phương. Gia đình.
Nhà tôi hiến đất cái thì mọi người bên cạnh bảo thế bên ông dài mà nhiều thế hiến thì có ít này thì.
Nhà cháu cũng hiến cho nó rộng thêm, thế là mọi người xây dựng phong trào là tổ chức cùng.
Chứ cũng không ai là bảo là phản đối gì cả.
Trước thì công nông đi còn chặt, thế nhưng bây giờ là ô tô đi tải cũng đi cũng 4-5 tấn hoặc là 8 tấn cũng vẫn đi được rồi, đi thông.
Đi qua được thoải mái. Cho nên là dân cũng bảo thế này là đi lại thuận lợi thế này gì mà không làm.
Thôi mỗi nhà bỏ bớt ra một ít thế là phấn khởi rồi. Thế nên dân cũng rất là vui vẻ.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới, xã Hoàng Kim, huyện Mê Linh đã huy động được 10 tỷ đồng vốn xã hội hóa.
Đây là một con số mang nhiều ý nghĩa, nhất là với một vùng quê thuần nông, thu nhập của người dân chỉ ở mức trung bình.
Tham gia xây dựng nông thôn mới, rất nhiều hộ dân đã có những đóng góp lớn.
Trong gần 10 năm qua, toàn huyện đã huy động được 2.865 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, 342 tỷ đồng vốn xã hội hóa do các doanh nghiệp, hợp tác xã và nhân dân đóng góp.
Đến nay, huyện có 14 trên 16 xã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Các chi bộ đều phải vận động nhân dân để ủng hộ hiến đất để mở rộng đường.
Thì cái đường của chúng tôi hiện nay ở trước đây là nó rất hẹp.
Có những cái đoạn đường của các cái đường của làng thì nó chỉ có cái chỗ nó chỉ có hơn 2 mét thôi.
Nhưng đến giờ.
Chúng tôi vận động thì dân người ta hiến đất thì bây giờ đã rộng ra, có những chỗ là 6 mét, có những chỗ là 5 mét.
Cho nên là bây giờ mở rộng được cái đường đó.
Để việc xây dựng nông thôn mới thành công trên địa bàn xã Hoàng Kim những năm tiếp theo.
Chỉ với nguồn kinh phí hạn hẹp, cán bộ địa phương đã họp thống nhất và xác định là xã hội hóa trong việc xây dựng nông thôn mới là rất quan trọng.
Chính vì vậy, xã đã triển khai rất hiệu quả và có bài bản về công tác xã hội hóa.
Rất nhiều hạng mục công việc đã được thực hiện xã hội hóa một cách toàn diện như việc làm cổng làng, hiến đất mở đường, trồng hoa, vẽ tranh ở đường.
Sau khi là họp ban chấp hành thì chúng tôi là cũng đã thống nhất những cái đầu việc mà cần phải triển khai.
Sau khi thống nhất xong thì chúng tôi lại tiếp tục triển khai tới các đoàn thể, chi bộ và ở thôn.
Và các đoàn thể của thôn để chúng ta tất cả cả hệ thống chính trị của chúng tôi vào cuộc.
Sau khi triển khai được tốt các bước đó thì trong quá trình triển khai thực hiện thì chúng tôi cũng gặp rất chi là nhiều thuận lợi trong quá trình triển khai.
Đặc biệt là nhân dân cũng rất hào hứng và cũng rất nhiệt tình trong quá trình thực hiện.
Sau chặng đường nỗ lực không ngừng, đến nay diện mạo nông thôn mới của huyện Mê Linh đã có nhiều thay đổi.
Trên 18 xã thị trấn đạt chuẩn nông thôn mới.
Xã thị trấn đang cận với nông thôn mới giai đoạn 2019 và hai nghìn hai mươi.
Thì huyện Mê Linh sẽ đạt tiêu chuẩn nông thôn mới.
Kết quả này là sự chung tay của toàn dân trong huyện.
Sau 15 năm đồng hành trên địa bàn cùng địa bàn huyện Mê Linh.
Thì Ngân hàng Công thương Quang Minh cũng rất vinh dự là cũng đã đóng góp nhiều những cái công sức cho cái hoạt động xây dựng nông thôn mới của huyện Mê Linh.
Trong đó cái hoạt động mà mạnh nhất đó là tài trợ xây dựng 41.
Trường học trên địa bàn huyện Mê Linh trên 18 xã thị trấn của huyện.
Từ trường mầm non, trường tiểu học, trung học cơ sở.
Và số trường tài trợ là 41 trường với tổng số tiền tài trợ cho mỗi trường là từ 2 tỷ đến 20 tỷ đồng.
Rất nhiều huyện trên địa bàn Hà Nội đã linh hoạt và thực hiện rất tốt công tác xã hội hóa trong việc xây dựng nông thôn mới.
Đông Anh đã chủ động khai thác lợi thế từ việc đấu giá quyền sử dụng đất.
Cụ thể, huyện giao cho các xã chủ động xây dựng hạ tầng các khu đấu giá sen kẹt.
Nguồn thu từ đấu giá đất được phân bổ lại 100% cho các xã để thực hiện dự án thuộc chương trình xây dựng nông thôn mới.
Việc này không chỉ tạo động lực, tăng tính chủ động cho các xã trong việc giả soát lại đất công có thể đấu giá.
Mà còn tạo nguồn thu và khai thác có hiệu quả đất sen kẹt, nhỏ lẻ.
Nhờ vậy trong gần 10 năm qua, toàn huyện đã thu được khoảng 3.900 tỷ đồng từ đấu giá đất xen kẹt, chiếm.
chiếm khoảng năm mươi một tám tổng nguồn vốn
Góp ủng hộ, hiến đất, rồi các cái vật liệu, rồi tham gia đóng góp bằng ngày công. Tất cả các hình thức nào có thể đóng góp cho cái việc là xây dựng nông thôn mới thì đều khuyến khích nhân dân tham gia và ủng hộ cho chính quyền.
Để tiến hành xây dựng các cái công trình phục vụ cho chính nhân dân.
Không chỉ Đông Anh, Mê Linh, Chương Mỹ, Gia Lâm.
Nhiều địa phương đã có cách làm sáng tạo, phù hợp với tiềm năng lợi thế trong huy động vốn cho nông thôn mới.
Những năm qua, thành phố luôn ưu tiên nguồn lực từ ngân sách đầu tư cho nông thôn mới.
Cùng với đó là kết hợp huy động các nguồn vốn xã hội hóa.
Để đầu tư có.
Trọng tâm, trọng điểm các công trình thiết yếu về hạ tầng.
Với những kết quả đáng ghi nhận trong việc xây dựng nông thôn mới nói chung.
Và huy động nguồn lực xã hội hóa trong công tác xây dựng nông thôn mới nói riêng.
Hà Nội đã đóng góp kinh nghiệm hay cho cả nước về xây dựng nông thôn mới.
Đây chính là nơi thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới với quy mô, nhiệm vụ lớn nhất cả nước.
Khi có tới 17 huyện, 386 xã trên diện tích ngoại thành hơn 2.230 km hai.
Số dân 4.
Một triệu người ở nông thôn, tức là khoảng 1/2 dân số thủ đô sống ở nông thôn.
Đây cũng chính là động lực để cán bộ và nhân dân thành phố Hà Nội nỗ lực nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Để cán đích những mục tiêu lớn trong việc xây dựng nông thôn mới, góp phần thay đổi bộ mặt nông thôn của thủ đô.
Thưa quý vị và các bạn, trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu Hà Nội được biết đến là mái nhà chung.
Của gần 200 học sinh khiếm thị học hòa nhập.
Để đưa nghệ thuật đến với các em là một điều không hề dễ dàng.
Từ năm 1999, bà Elizabeth Persson, một nghệ nhân làm gốm, một nhà văn hóa Thụy Điển.
Đã có ý tưởng thực hiện một dự án nghệ thuật cho học sinh khiếm thị với mục tiêu giúp đỡ các em được tiếp cận nhiều hơn với nghệ thuật hội họa, gốm.
Bằng khát khao được chạm tới.
Muôn màu cùng với sự giúp đỡ của các nghệ sĩ.
Các em khiếm thị đã vượt qua chính mình để tạo nên những tác phẩm nghệ thuật có tiếng nói riêng và tràn đầy hơi thở của cuộc sống.
Đây là lần thứ 20 bà Elizabeth Person đến với các học sinh trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu.
Và cũng như những lần trước, bà đến để tiếp tục công việc yêu thích của mình là hướng dẫn các em khiếm thị lớp vẽ và lớp gốm sử dụng kỹ thuật mosaic trong sáng tác nghệ thuật.
Ngôi nhà nghệ thuật là một trong những ý tưởng của bà Elizabeth từ năm 2008 và tại đây chính là nơi các em học sinh khiếm thị được tiếp cận nhiều hơn với nghệ thuật hội họa, gốm.
Đây có thể là lần cuối bà đến Việt Nam vì tuổi đã cao, nhưng nhìn sự đam mê và tiến bộ của các con qua từng sản phẩm nghệ thuật đã khiến bà rất.

Qua một thời gian cũng rất là nhiều các con cũng có thể học tập và tôi nhận thấy dự án các con.
Con đã có sự tiến bộ rất nhiều, đặc biệt là các lĩnh vực nghệ thuật và các sản phẩm của các con đã được đánh giá rất cao trong cuộc triển lãm.
Tại ngôi nhà nghệ thuật này có rất nhiều sản phẩm nghệ thuật được các em học sinh khiếm thị làm trên nhiều chất liệu, từ vẽ trên giấy lên gỗ và cả trên gốm sứ.
Để vẽ được trên giấy mà các em không nhìn được gì cũng như không nhìn được các gam màu thì phải có sự hướng dẫn tận tình.

Ra, các cô giáo cũng đưa sáng kiến làm bảng vẽ để các con ghim giấy lên những cái lưới, hoặc các con có thể làm trên chất liệu bằng dùi gỗ, sau đó sơn màu phết màu lên rồi ấn lên giấy, hoặc có thể nặn từ đất để làm những bức tranh bằng trí tưởng tượng của các em.
Để có được những sản phẩm nghệ thuật này, các cô và trò đã rất kiên trì với tình yêu và sự đam mê đối với nghệ thuật.

Để tưởng tượng nên sản phẩm và bên cạnh đó thì có thể là được các thầy cô cho sờ trực tiếp vào các cái sản phẩm mẫu. Và.
Từ đó mình sẽ phải hình dung ra cái hình khối và cái đường nét ở cái sản phẩm đó và tưởng tượng và rồi làm nên một cái sản phẩm đấy bằng cách riêng của mình.
Từ con là một người khiếm thị bẩm sinh, vì vậy ngay từ khi mà bé con đã không được vẽ vời như các bạn.
Cũng như là con cũng nghĩ rằng là sẽ không bao giờ con có thể vẽ được một bức tranh, cho dù đấy là một cái bức tranh rất là nhỏ.
Cái suy nghĩ của con thì đã được thay đổi khi mà con được vào ngôi trường Nguyễn Đình Chiểu và được tham gia dự án nghệ thuật vượt qua thị giác của ngôi nhà nghệ thuật ở đây.
Thì lúc đấy thì con cảm thấy rất là có một điều gì đó rất là kỳ diệu, như kiểu là mình được hồi sinh á, mình được gặp một cái điều gì đó nó rất là tuyệt vời.
Con không biết nói gì để có thể tả được cái điều đó khi mà con có thể tự tay vẽ những bức tranh của mình qua sự hướng dẫn của các thầy các cô ở đây ạ.
Nghệ thuật mang đến cho các em khiếm thị sự đam mê, những niềm vui, nó như một liệu pháp giúp các em giải tỏa tâm lý và như tên gọi của dự án, nghệ thuật vượt qua thị giác.
Có lẽ là đối với tất cả những người bình thường thì nghĩ rằng các con học sinh khiếm thị sẽ không nhìn thấy gì thì chắc chắn các con sẽ không vẽ được những bức tranh.
Nhưng những cái thời gian này, những cái thời gian qua đã chứng minh một điều.
Nghệ thuật đã vượt qua thị giác.
Và đây chính là một trong những cái sân chơi rất là bổ ích của các con.
Bằng trí tưởng tượng phong phú thì các con đã mang đến cho tất cả những thầy trò cũng như tất cả mọi người khi đến thăm ngôi nhà nghệ thuật này sẽ rất là ngạc nhiên và rất là thán phục các con.
Những cái điều không tưởng lại trở thành sự thật, đó là những cái bức tranh vẽ.
Là những cái sản phẩm gốm được các con làm bằng cái ý chữ tưởng tượng của các con.
Bằng khát khao chạm tới cuộc sống muôn màu xung quanh, với sự giúp đỡ của các nghệ sĩ, các em khiếm thị đã vượt qua chính mình để tạo nên những sản phẩm nghệ thuật có tiếng nói riêng và tràn đầy hơi thở cuộc sống.